Thống kê từ Cục Tin học hóa Bộ Thông tin và Truyền thông cho thấy tính đến hôm qua ngày 20 tháng 8,
Số lượt tải ứng dụng Bluezone trên cả nước đã vượt mốc 20 triệu lượt.
Tính đến nay, Bluezone đã hỗ trợ cơ quan y tế địa phương truy vết phát hiện 1.391 trường hợp nghi.
Đã từng ở gần người nhiễm hoặc người nghi nhiễm mới.
Đại diện Cục Tin học hóa cũng nhấn mạnh ứng dụng Bluezone không sử dụng bất cứ thông tin cá nhân nào.
Ngoài mục đích bảo vệ người dân và gia đình trước dịch bệnh.
Đây hiện là phương thức hiệu quả và ít tốn kém nhất nhằm đối phó với đại dịch COVID-19.